Ngày 17 tháng 11, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã về dự và chung vui Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng nhân dân thôn Đồng Minh, xã Vĩnh Phúc, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Thôn Đồng Minh hiện có tổng số 268 hộ với 940 nhân khẩu, thu nhập bình quân đầu người đạt 42 triệu đồng.
Một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo còn 2,6%, các hoạt động văn hóa và phong trào thể dục thể thao.
Được quan tâm và duy trì thường xuyên.
Về dự ngày hội với bà con, đồng chí Nguyễn Văn Bình biểu dương sự cố gắng nỗ lực của nhân dân thôn Đồng Minh.
Và lưu ý trong thời gian tới, cấp ủy chính quyền và nhân dân xã Vĩnh Phúc tiếp tục ưu tiên chăm lo cho công tác mặt trận.
Lắng nghe ý kiến của nhân dân, nêu cao tinh thần tự lực tự cường, phát huy nội lực và tinh thần đoàn kết.
Nhất trí đồng lòng cùng cấp ủy chính quyền thực hiện tốt các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước.
Giúp nhau vượt qua khó khăn, vươn lên làm giàu chính đáng.